Cư Adamit của Israel nằm sát biên giới. Người phát ngôn IDF cho biết trước đó cùng ngày thì IDF đã tấn công hàng chục cơ sở của phong trào Hezbollah ở miền nam của Liban.
Trong khi đó, Hezbollah cũng tuyên bố đã dùng tên lửa bắn rơi một khinh khí cầu giám sát.
Cũng như tấn công một số mục tiêu quân sự gần khu dân cư Adamit.
Thương vong của Israel tăng lên trong những ngày qua do các cuộc giao tranh với lực lượng Hamas ở dải Gaza và Hezbollah ở biên giới phía Bắc.
Kể từ khi xảy ra giao tranh với Hezbollah, thì phía Israel đã có tổng cộng là 14 quân nhân và 10 dân thường thiệt mạng.
Còn trong diễn biến tại dải Gaza, cộng đồng quốc tế tiếp tục bày tỏ quan ngại trước các hoạt động quân sự của quân đội Israel.
Tại thành phố Rafah, phía nam của giải đất này.
Và trong tuyên bố mới nhất, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng đã bày tỏ sự kinh hoàng.
Trước việc leo thang hoạt động quân sự của Israel trong và xung quanh thành phố Rafah, hiện là nơi trú ngụ của hơn 1 triệu người.
Ông Stefan Dujarric, người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nêu rõ.
Những diễn biến này đang tiếp tục cản trở việc tiếp cận viện trợ nhân đạo.
Và làm tình hình vốn đã nghiêm trọng trở nên tồi tệ hơn.
Đồng thời, Hamas tiếp tục bắn tên lửa một cách bừa bãi.
Bên cạnh đó, ông Dujarric cho biết ông Guterres cũng nhắc lại lời kêu gọi khẩn cấp của ông.
Về một lệnh ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức và việc trả tự do cho tất cả con tin.
Tuyên bố cho biết Tổng thư ký kêu gọi mở lại cửa khẩu Rafah ngay lập tức.
Để tạo điều kiện cho việc tiếp cận hàng viện trợ nhân đạo trên khắp Gaza.
Giới chức Mỹ cùng ngày tiết lộ, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan.
Có kế hoạch tới Ả Rập Xê Út và Israel vào cuối tuần này.
Trong bối cảnh xe tăng của Israel tiến sâu hơn vào phía đông Rafah.
Làm dấy lên lo ngại về thương vong đối với dân thường.
Trước đó, ông Sullivan cũng bày tỏ lo ngại chiến sự tại Gaza có nguy cơ thu hút khủng bố.
Một trong những rủi ro khi tham gia vào bất kỳ chiến dịch chống nổi dậy nào.
Là khả năng nhóm khủng bố thu hút được nhiều tân binh hơn trong thời gian tới.
Đây là vấn đề chúng tôi đã trao đổi với phía Israel.
Hiện quân đội Israel tiếp tục tấn công trên khắp Gaza.
Triển khai hỏa lực xe tăng, pháo binh và không kích nhằm vào Hamas.
Trong đợt giao tranh căng thẳng nhất trong nhiều tuần.
Ước tính hơn 500.000 người đã chạy trốn khỏi thành phố Rafah.
Kể từ khi được quân đội Israel yêu cầu sơ tán trước cuộc tấn công đầu tiên.
Ở xung quanh và trong thành phố một tuần trước đó.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã để ngỏ khả năng giải quyết cuộc xung đột ở Ukraine qua đối thoại.
Nhưng tìm kiếm một giải pháp toàn diện và bền vững.
Ông Putin cho biết bất kỳ giải pháp hòa bình nào cũng phải bao gồm một cuộc thảo luận thực chất.
Về sự ổn định toàn cầu và những đảm bảo an ninh đáng tin cậy cho các đối thủ của Nga.
Cũng như cho chính nước Nga.
Tổng thống Putin nhận định phương Tây đang cố gắng trừng phạt và cô lập Moscow.
Trong khi phớt lờ những cuộc tấn công của Ukraine vào trong nước Nga.
Theo nhà lãnh đạo Nga, phương Tây không sẵn sàng tham gia vào một cuộc đối thoại công bằng.
Trung thực và cởi mở, dựa trên sự tôn trọng và cân nhắc những lợi ích của nhau.
Trước đó, hồi cuối tháng 8 năm 2000.
Ông Mikhailo Podolyak, cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Đàm phán với Nga là điều hoàn toàn không thể xảy ra cho tới khi tình hình chiến trường có sự thay đổi.
Kết quả thăm dò các cuộc dư luận cho thấy là ông Donald Trump.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Cộng hòa tiếp tục gia tăng ưu thế.
Tại hầu hết các bang chiến địa quan trọng trước đương kim Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Của Đảng Dân Chủ trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Cụ thể, ông Trump đang dẫn trước ông Biden tại 5 trên tổng số 6 bang chiến địa.
Vốn có ý nghĩa quyết định tới các cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Trong các kết quả thăm dò cho thấy nhóm cử tri trẻ, da màu và gốc Mỹ Latin.
Đã thể hiện tâm lý mong đợi sự thay đổi và không hài lòng với cách giải quyết.
Các vấn đề kinh tế và cuộc khủng hoảng Gaza của Tổng thống Biden.
Kết quả này đã làm xói mòn tỷ lệ ủng hộ ứng cử viên của Đảng Dân Chủ.
Và giúp ông Trump nới rộng khoảng cách dẫn điểm tại năm bang chiến địa.
Bao gồm Michigan, Arizona, Nevada, Georgia và Pennsylvania.
Tuy nhiên, kết quả thăm dò cũng cho thấy đương kim Tổng thống Biden.
Tiếp tục nhận được sự ủng hộ vững chắc của khối cử tri lớn tuổi và da trắng.
Theo giới chuyên gia phân tích chính trị, đánh giá thông tin trên báo hiệu.
Chặng đường tranh cử rất khó khăn cho ekip vận động tranh cử của ứng cử viên Joe Biden.
Trong thời gian tới, nhất là khi ông để đối thủ Donald Trump dẫn điểm.
Tại những bang quan trọng và có số phiếu đại cử tri cao như Pennsylvania và Nevada.
Trong cuộc bầu cử cách đây 4 năm, ông Biden cũng đã từng giành chiến thắng.
Tại cả 6 bang chiến địa và tiến thẳng tới chiếc ghế chủ nhân Nhà Trắng.
Nhà chức trách Mexico thông báo ít nhất 14 người tử vong do say nắng.
Trong đợt nắng nóng thứ hai ở nước này kể từ hôm 3 tháng 5 đến nay.
Đợt nắng nóng này ghi nhận nhiệt độ lên tới trên 40 độ C ở hàng chục bang.
Và phá kỷ lục về mức nhiệt ở 10 thành phố trên cả nước.
Phần lớn các trường hợp tử vong tập trung ở bang San Luis Potosi.
Giới chức Mexico dự báo.
Số người tử vong do nắng nóng những ngày qua có thể vượt con số 20 người.
Do một số địa phương vẫn chưa có báo cáo.
Nắng nóng cũng gây mất điện trên diện rộng ở 11 bang trên cả nước.
Trong bối cảnh hạn hán kéo dài.
Cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia Mexico cảnh báo trong thời gian tới.
Gần một nửa trong tổng số 32 bang trên toàn quốc sẽ phải đối mặt.
Với tình trạng nắng nóng với nhiệt độ lên tới 40 đến 45 độ C.
Ngoài ra sẽ có ít nhất 5 đợt nắng nóng kéo dài từ tháng 3 đến tháng 7 năm nay.
Cơ quan này khuyến cáo người dân áp dụng các biện pháp phòng ngừa.
Như là tránh tiếp xúc lâu với bức xạ mặt trời và bổ sung đủ nước cho cơ thể.
Một trong những điều tàn phá nghiêm trọng tương lai của bất cứ một trẻ em nào.
Đó chính là chiến tranh.
Tại Ukraine, hàng nghìn học sinh sống trong cuộc xung đột.
Vẫn đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nơi học tập, vui chơi.
Và cả những bữa ăn đầy đủ.
Tuy nhiên, một tin vui đã tới.
Khi chương trình Lương thực Thế giới WFP đã quyết định là hỗ trợ 30% chi phí.
Mỗi bữa ăn trưa của các học sinh ở 420 trường tiểu học trên khắp Ukraine.
Và nội dung này cũng sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Những bữa trưa hoàn toàn miễn phí không phải là điều dễ dàng.
Nhưng nếu mỗi bữa ăn được hỗ trợ tới 30% chi phí.
Thì đó là điều sắp diễn ra tại trường tiểu học Mostyska.
Số 1 ở miền Tây Ukraine.
Mostyska là một trong số 420 trường tiểu học trên cả nước.
Được chọn trong chương trình hỗ trợ bữa ăn trưa lành mạnh.
Học sinh, tương đương 50% sĩ số học sinh toàn trường.
Sẽ được hưởng lợi từ chương trình này của Liên Hợp Quốc.
Chị Maria Bakay có hai con, Anna 7 tuổi và Naza 8 tuổi.
Cả hai học cùng lớp tại trường Mostiska số 1.
Chị Ba Cây chia sẻ, nhờ có chương trình Những bữa ăn nóng.
Mà chị tiết kiệm được tương đối chi phí.
Tôi phải trả khoảng 700 hryvnia.
Tương đương với khoảng 17,5 đô la Mỹ mỗi tháng cho một đứa trẻ.
Nếu chương trình này có hiệu lực, nó sẽ giảm 30%.
Và giúp tôi tiết kiệm được 210 hryvnia.
Tương đương với 5,25 đô la Mỹ.
Cùng với những bữa ăn được trợ cấp, các em học sinh ở trường.
Còn được dạy về cách ăn uống lành mạnh.
Cô giáo Maria Sidorak đang cho lớp tô màu trái cây và rau quả.
Để giúp rèn luyện những thói quen tốt.
Hội đồng địa phương hy vọng phương pháp song hành này.
Sẽ mang lại lợi ích to lớn.
Cho trẻ em. Chúng tôi thấy đồ ăn nhanh, chúng tôi thấy những địa điểm.
Trẻ em có thể mua đồ ăn không tốt cho sức khỏe.
Nhưng khi ở trong cơ sở giáo dục 6 đến 7 tiếng mỗi ngày.
Các em cần được ăn uống đồ tươi và lành mạnh.
Đó là lý do chúng tôi tham gia chương trình này.
Một điều không thay đổi khi áp dụng chương trình này.
Là công việc hàng ngày của người đầu bếp tại nhà trường.
Giống như 28 năm làm việc tại trường Mostyska số 1.
Chị Ivana Nisda bắt đầu chuẩn bị bữa trưa từ lúc 6 giờ sáng.
Thực đơn hôm nay là cháo kiều mạch với húng tây và bơ.
Gà hầm ăn kèm hành tây với tất cả các loại gia vị.
Đây là những gì có trong thực đơn.
Ngoài ra các em còn có nước ép trái cây sấy khô và salad dưa chuột muối.
Mặc dù Mostyska là một thành phố ở xa tiền tuyến.
Nhưng trong bối cảnh giao tranh giữa Nga và Ukraine.
Các chuyên gia dinh dưỡng cho rằng.
Việc đảm bảo một bữa ăn đầy đủ cho trẻ em luôn cần được ưu tiên.
Chiến tranh hay những cuộc xung đột.
Có những ảnh hưởng rất nghiêm trọng tới sức khỏe tinh thần.
Ngoài ra về thể chất.
Trẻ em cần được đáp ứng đầy đủ vitamin B1.
Để có thể chống chọi với căng thẳng.
Chẳng hạn như khi thiếu các loại thực phẩm như ngũ cốc.
Các loại đậu, trẻ em sẽ bị thiếu B1.
Điều này khiến các em trở nên stress.
Và gây ra nhiều vấn đề khó giải quyết khác.
Với việc tình hình chiến sự diễn ra rất phức tạp.
Chương trình trợ cấp kinh phí cho những bữa ăn học đường.
Được coi là một giải pháp thực tế.
Giúp cho các bậc phụ huynh giảm bớt gánh nặng chi phí.
Đồng thời mang đến cho các em học sinh.
Những bữa trưa đầy đủ dưỡng chất.